Hàng trăm triệu đồng là ước tính số tiền mà anh Quang tại Hoài Đức, Hà Nội đã chi ra cho vườn lan đột biến này.
Đối với người gắn bó với cây lan lâu năm như anh Quang, việc trả giá cao cho thú chơi này không phải là điều hiếm lạ.
Cái giá cả dao động thì thực ra là nó tùy các mặt hàng hoa lan đột biến, như mặt hoa của Phú Thọ thì nó cũng rất là đẹp.
Thì dao động từ 1 triệu một xăng đổ lại. Đấy, thì để rồi thì Hiển Oanh thì nó khoảng độ 3 triệu một xăng, 3 triệu một cm.
Thì đấy thì mọi người chơi cứ khi mới chơi thì cũng cứ lên tham khảo rồi và chúng ta mua làm sao cho nó chuẩn giống.
Thời gian gần đây, không chỉ dừng lại ở con số vài trăm triệu, những giao dịch tiền tỷ về loại dị thảo này càng khiến cơn khát đột biến trong giới chơi lan tăng cao.
Với bề ngoài không khác gì giống lan thường, nhưng khi nở hoa, những mầm đột biến này hứa hẹn sẽ cho những sắc hoa hiếm lạ từ màu trắng ngọc trai, xanh ngọc bích, hồng tuyết.
Về mặt hàng lan đột biến trên thị trường bây giờ thì cũng đang rất là hot này.
Thì mọi.
Cái lan đột biến nó khác với cái lan thường, nó là bình thường là cây phi điệp thì nó nở ra là phi điệp tím thì nó nở ra một bông hoa màu tím.
Nhưng mà khi nó đột biến thì nó sẽ nở ra là năm cánh trắng và đôi mắt và mũi của nó là nó khác với cái bông phi điệp tím kia.
Thì vì lý do là nhiều người chơi quá, nhiều người tìm đến thích đầu tư vào, thích chơi.
Cái đầu tiên là thích chơi và thứ hai là đầu tư về làm kinh tế.
Cho nên là rất nhiều người tìm đến là để mua hoa lan đột biến.
Việc thổi giá các loại hoa này trên nhiều phương tiện truyền thông khiến càng nhiều người tin rằng có một cây lan đột biến là có được cả một gia tài.
Hiếm lạ, người mua chịu chi, những cơn sốt này lại tạo cơ hội cho những cú lừa hàng trăm triệu đồng.
Tại nhiều trang mạng xã hội, không khó để tìm thấy những giao dịch hay quảng cáo về lan đột biến từ vài chục triệu cho tới vài tỷ.
Những giao dịch này không còn là những phiên đấu giá kín trong giới chơi lan mà có thể dễ dàng quá đỗi, thậm chí chỉ là một cuộc điện thoại như thế này.
Em lúc nãy em thấy anh có đăng bài trên hội là có 5 cây Phú Thọ.
Ạ? À, 5 cây, 5 năm cây đấy chị.
Vâng ạ, có 5 ki Phú Thọ.
Đấy ạ? À, đang đi Phú Kỵ ở sọ với là anh đang có lúc này rồi. À thế ạ.
à thế ạ thế có ai mua chưa anh
Giá như nào?
Giá thì chắc là tầm 6 triệu một ki em ạ. 6 triệu một ki, 6 năm 30 là

Mặc dù những giao dịch có giá trị cao nhưng không được đảm bảo, người chơi lan hoàn toàn phải chấp nhận những rủi ro rất lớn.
Số nhà 345, đường phố huyện, thị trấn Quốc Oai. Đây từng là địa điểm giao dịch lan đột biến nổi tiếng tại miền Bắc.
Tháng 7 năm 2020, dưới vỏ bọc giao bán các loại lan quý hiếm.
Một nhóm đối tượng tại đây đã lừa đảo hơn.
100 người chơi lan tại các tỉnh ở miền Bắc.
Người chơi lan giao dịch chủ yếu là mầm cây, rất khó phân biệt thật giả trong thời gian ngắn.
Dễ dàng sa bẫy vào độ quý hiếm cũng như lợi ích kinh tế của giống hoa đang hot.
Đó chính là lý do dù nhiều cảnh báo về các giao dịch tiền tỷ rủi ro đã được các cơ quan chức năng thông báo.
Thế nhưng vẫn có rất nhiều người chơi trở thành nạn nhân.
Thực tế trong thời gian qua chúng ta thấy những cái hiện tượng mà rao trên mạng.
Cũng như là người ta giao dịch hàng tỷ, hàng chục tỷ một cái mầm lan.
Thì nó cho thấy một điều gì rất không bình thường.
Rằng nó có thật hay đây là ảo, hay đây là một sự hành vi thổi giá hoặc hành vi nào đó ẩn chứa đằng sau đó.
Là những vấn đề gây mất an ninh trật tự và có hành vi chiếm đoạt, lừa đảo hoặc là hành vi tội phạm khác.
Bên cạnh đó, nó gây ra một xáo trộn về mặt tâm lý.
Xáo trộn về mặt dư luận và xáo trộn về mặt thị trường, kinh tế xã hội.
Và hệ quả đẻ ra chúng ta đã biết là rất nhiều người đã ham có lợi, lướt sóng hoặc đầu cơ.
Hoặc là đầu tư vào trong cái dịch vụ lan này bằng nguồn tiền tích cóp cả đời.
Tại một địa điểm bán lan khác, theo tiết lộ của người bán lâu năm.
Lan đột biến đang là trào lưu đầu tư hiện nay.
Việc bỏ hết vốn liếng đột ngột chạy theo trào lưu cũng ẩn chứa rất nhiều rủi ro.
Có ai dám, dân mình chơi có ai dám, chẳng qua là buôn của nhau cứ thấy lợi nhuận là bán là vội vàng là vào. Có anh còn nói thật là thấy nói là có anh còn.
cứ thấy lợi nhuận là bán là vội vàng

để mua cái đấy

Lãi ngay nữa. Thì chính cái cây này độ tôi mua độ như cái.

bao tiền hả chị
đây chút xíu

Thật. Đây. Mà tôi còn phải.

mà có bốn mươi triệu

Cho thấy khao khát dung hòa với tự.

thế nhưng cũng từ những đam mê đơn thuần đó
Nhưng cũng từ những đam mê đơn thuần đó.
Nhiều người đã trở thành nạn nhân của những chiêu trò hét giá.
biến tướng nguy hiểm đang xuất hiện ngày một nhiều trên thị trường.

chính vì vậy chơi lan vừa là một thú nhản nhã

Nhưng cũng cần có sự cảnh giác.

Không mua và giao dịch lan qua mạng.

nên mua cây khi đã có mặt hoa

chỉ giao dịch khi các giao dịch được cam kết đảm bảo với chất lượng

Không vì lợi nhuận ảo chạy theo thị trường.
khi chưa nắm vững về lan hay các hình thức kinh doanh